Sau khi tàu Green Light DPC5 của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ xanh DP Thành phố Hồ Chí Minh tạm thời ngừng hoạt động để bảo đảm cho khách đăng ký tham quan du lịch đảo Cồn Cỏ.
Ủy ban nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ đã chủ động bố trí tàu công vụ của huyện sang vận chuyển hành khách kịp thời phục vụ du khách.
Theo đó, huyện đảo Cồn Cỏ đã tích cực, chủ động chuẩn bị các điều kiện về cơ sở vật chất tại các điểm tham quan, dịch vụ ăn uống và lưu trú trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Đồng thời, phối hợp tạo điều kiện cho các đơn vị lữ hành, du lịch xây dựng chương trình tour du lịch đảo Cồn Cỏ nhằm tạo ấn tượng tốt đẹp đối với du khách khi đến đảo.
Huyện đảo Cồn Cỏ là một trong những địa điểm du lịch mới của tỉnh Quảng Trị.
Nhiều du khách lần đầu tiên đến với đảo Cồn Cỏ.
Trong dịp nghỉ lễ, rất háo hức được chiêm ngưỡng vẻ đẹp hoang sơ của đảo Cồn Cỏ, khám phá lịch sử của hòn đảo từng là đảo anh hùng trong kháng chiến chống Mỹ.
Được biết, trong khi chờ tàu mới, Ủy ban Nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị tiếp tục đưa khách du lịch ra thăm quan đảo bằng tàu công vụ của huyện đảo.